Nhiều năm nay, khu di tích Bạch Đằng Giang ở huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng đã trở nên nổi tiếng với nguyên tắc ba không: không rác thải, không hàng quán và không thu phí dịch vụ.
Đây có thể nói là di tích hiếm hoi trên cả nước làm được điều này, qua đó đã tạo ra sự thoải mái và hài lòng cho du khách khi đến đây du xuân đầu năm.
Di tích Bạch Đằng Giang là quần thể lịch sử văn hóa tín ngưỡng trên cửa sông Bạch Đằng, gắn với ba trận thủy chiến nổi tiếng trong lịch sử chống giặc ngoại xâm của dân tộc.
Khu di tích được trùng tu tôn tạo ngày càng khang trang nhằm tôn vinh những giá trị lịch sử, phục vụ tốt nhất nhân dân về tri ân các anh hùng dân tộc có công chống giặc ngoại xâm.
Nhiều người bất ngờ khi không thấy bóng dáng hàng quán nào trong khu vực di tích, trong khi những dịch vụ như nước uống, trông gửi xe còn được phục vụ miễn phí.
Chỉ trong 5 ngày Tết âm lịch đã có hàng vạn lượt du khách về với khu di tích Bạch Đằng Giang.
Qua mỗi một lần đến đấy đều thấy thay đổi, không khí ngày hôm nay rất là đông vui.
Và phấn khởi lắm. Và mình cũng tự hào là người Hải Phòng có được một khu di tích Bạch Đằng Giang này.
Tôi rất là ngưỡng mộ và rất là cảm kích để có một cái Hải Phòng vui, tươi, lành mạnh cho những người đến hành hương và đi lễ.
Không khí rất là sạch sẽ.
Tại đây có ngôi miếu cổ thờ các vong linh tử sĩ chiến đấu hy sinh trên sông Bạch Đằng.
Từ cổng vào, một vườn đá cuội và một trụ đá cao chừng 5 mét.
Mặt trước 7 chữ.
Giang san vượng khí bạch đằng thâu.
Bên cạnh những giá trị hiện vật lịch sử, công trình văn hóa khu di tích Bạch Đằng Giang cũng được biết đến là địa điểm du lịch tâm linh thu hút nhiều du khách.
Ba không ở khu di tích là không rác thải, không hàng quán kinh doanh dịch vụ và không thu bất kỳ một loại phí nào.
Thì đã được ban quản lý duy trì ngay từ đầu trên 12 năm nay, từ khi khu di tích đi hoạt động.
Năm nay ban quản lý vẫn xác định là cái đấy sẽ là cái tôn chỉ chính.
Của cái khu di tích này trong năm 2020 và các năm tiếp theo.
Lượng du khách đến đây du xuân năm tới này sẽ rất là đông.
Cho nên ban quản lý đã chuẩn bị tất cả các điều kiện về cơ sở vật chất, tu bổ các cái bãi gửi xe.
Rồi các cái trang bị dụng cụ để làm sao đón khách được du Tết vui xuân ở trạng thái tốt nhất.
Di tích Bạch Đằng Giang ngày nay đã trở thành khu di tích văn hóa tâm linh đặc sắc.
Điểm đến hấp dẫn đối với du khách thập phương cũng như các hoạt động dạy học trải nghiệm của thầy và trò các trường trên địa bàn thành phố.
và các tỉnh